Tất cả các ấn phẩm báo chí tiêu biểu được trưng bày đã thể hiện các hoạt động sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Và những đóng góp to lớn của báo chí đối với sự phát triển mạnh mẽ của báo chí cách mạng Việt Nam nói riêng.
Và sự phát triển của toàn xã hội nói chung.
Với tinh thần cả nước cùng hướng về miền Trung thân yêu.
Đài Tiếng nói Việt Nam đã tổ chức đêm diễn nghệ thuật thiện nguyện Thương về miền Trung.
Nhằm kêu gọi sự đóng góp của các cá nhân, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Hỗ trợ và giúp đỡ đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn, thiên tai hoạn nạn.
Chương trình gồm 20 tiết mục nghệ thuật với sự tham gia của gần 20 nghệ sĩ, ca sĩ đã có mặt trong chương trình.
Với những ca khúc hướng về miền Trung để truyền tải những thông điệp yêu thương và thiện nguyện.
đến với đồng bào đang oằn mình chống chọi với thiên tai.
Đặc biệt, chương trình còn có phần đấu giá các hiện vật nhằm kêu gọi mọi người chung tay ủng hộ.
Tất cả những đóng góp được cập nhật thường xuyên. Toàn bộ số tiền ủng hộ cũng như quyên góp được từ chương trình.
Cũng như hình ảnh truyền đến tận tay người dân miền Trung được công bố trên các phương tiện của Đài Tiếng nói Việt Nam.
Mới đây, nhà xuất bản Văn học đã phối hợp cùng Tri thức trẻ Books cho ra mắt hai cuốn sách.
Với phiên bản đặc biệt, đó là Tứ Trấn Thăng Long Hà Nội và Gương.
Hai cuốn sách đã được các tác giả viết dựa trên những khảo sát thực địa và nghiên cứu.
Soi chiếu tư liệu lịch sử và bề dày văn hóa của dân tộc.
Cuốn sách Tứ Trấn Thăng Long Hà Nội được hoàn thành trên cơ sở luận án tiến sĩ.
Tục thờ tứ trấn Thăng Long ở Hà Nội đã được tác giả Nguyễn Doãn Minh bảo vệ thành công.
Tại Học viện Khoa học Xã hội thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam năm 2000.
Gương phong tục lại là một cuốn sách quý chất chứa tinh hoa văn hóa dân gian.
Được kế thừa bởi tấm lòng gìn giữ của tác giả Đoàn Duy Bình.
Cuốn sách này, tác giả đã chép nhặt công phu và từng được đăng trên Đông Dương tạp chí.
Năm 1916 đến 1917, từ số 59 đến 100.
Nội dung cuốn sách được tác giả lựa lấy từng câu chia thành các mục rõ ràng.
Nói có sách, mách có chứng, chú thích toàn điển phương ngôn.
Hay thì khen, hèn thì chê, quan điểm nghị luận đầy học thức sắc sảo.
cuốn sách về đường
Cuốn sách về gương phong tục của tác giả Đoàn Duy Bình.
Thì được trích trong những cái báo Đông Dương tạp chí từ năm 1914.
Với cuốn sách này tôi cũng rất tự hào là mỗi nước thì có một cái nền văn hóa khác nhau.
Thế thì cuốn Ca dao tục ngữ thì như từ ngày xưa đến bây giờ.
Thì mọi người vẫn đang đâu đó vẫn rất là quen thuộc với ca dao tục ngữ.
Và điều đặc biệt nhất của cuốn sách này mà tôi và.
Gia đình tác giả cũng như là bạn đọc đánh giá rất là cao.
Tại vì đến thời điểm này những lời ca dao tục ngữ đó.
Vẫn còn nguyên cái giá trị về giáo dục trong gia đình, trong xã hội.
Và điều nổi bật nhất là nó làm sáng tỏ một cái giai đoạn.
Một cái văn hóa mà đến thời điểm này.
Bất cứ một độc giả nào khi đọc cuốn sách này đều nhận thấy.
Nó luôn luôn tồn tại và không những tồn tại mà nó càng ngày càng phát triển.
Tứ trấn Thăng Long Hà Nội gồm 4 phần.
Tổng quan những vấn đề liên quan đến tứ trấn Thăng Long.
Tục thờ ở tứ trấn Thăng Long trước năm 1900.
Từ tạo dựng đến tạo dựng truyền thống.
Sự biến đổi tục thờ tứ trấn Thăng Long từ sau năm 1945 đến nay.
Và một số bàn luận về tục thờ ở Tứ Trấn Thăng Long trong cuộc sống hiện nay.
Để lý giải những câu hỏi này.
Tác giả đã mô tả quá trình tạo dựng tục thờ ở tứ trấn Thăng Long.
Qua các truyền thuyết, hệ thống thần điện.
Nghi lễ phụng thờ bốn đức thần ở Tứ Trấn.
Và xem xét, đánh giá cơ sở, nền tảng về không gian văn hóa xã hội.
Cho sự hình thành và phát triển nơi thờ bốn vị thần.
Trong bốn ngôi đền tứ trấn ở Hà Nội.
Vì tác giả là người công tác ở Bảo tàng Lịch sử Việt Nam.
Thành ra là những cái tài liệu của anh.
Thì tương đối là đầy đủ, cái việc tiếp cận nó sẽ dễ hơn.
Còn cái khó ở đây đó là nó là một đề tài về.
Văn hóa lại là văn hóa tâm linh nữa.
Thành ra là cái độ chính xác của nó phải gần yêu cầu gần như là tuyệt đối.
Và những cái tài liệu của nó thì lại là chủ yếu là bằng văn bản Hán cổ.
Viết bằng chữ Hán cổ, thành ra tôi cũng phải biết.
Về chữ tiếng Hán cổ một chút để có thể là.
Trong quá trình thì còn đối chiếu và xem lại cái độ chính xác của nó.
Tứ Trấn Thăng Long Hà Nội cũng là cái cuốn sách mà.
Được rất là mong chờ.
Cái thời gian vừa qua.
Vì trước đây cho đến tận thời điểm này thì mọi người vẫn đang trông chờ.
Xuất bản phẩm nó có đề cập đầy đủ nhất về tứ trấn Thăng Long Hà Nội.
Hiện nay thì văn hóa tâm linh trong nhất là những người Hà Nội.
Thì đang cũng rất là quan tâm.
Và nhất là về quan tâm về giá trị về lưu giữ bản sắc văn hóa.
Sẽ có những cái sự kiện, có những cái buổi workshop.
Do chính những chuyên gia và chính tác giả.
Trong thời gian tới sẽ.

Nhiều vấn đề hơn trong cái nội dung cuốn sách.
Đáp ứng đúng yêu cầu được ra.
Việc tìm hiểu cái tâm linh của người Hà Nội như thế nào.
Có thể nói đây thực sự là hai cuốn sách.
Ý nghĩa với những độc giả yêu thích văn hóa.
Đặc biệt là văn hóa Thăng Long Hà Nội.
Một lòng nâng niu những giá trị tinh thần cao quý của dân tộc.
Thì đây quả là một món quà không thể bỏ qua.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những ngày này, khúc ruột miền Trung thân yêu.
Đang phải oằn mình chống chọi với những cơn bão.
Nhân dân cả nước lúc này đang hướng về miền Trung.
Với những tấm lòng hảo tâm và những lời chúc.
Để miền Trung sớm vượt qua khó khăn.
Và cũng trong dịp này.
Cùng với nhiều đơn vị nghệ thuật trên cả nước.
Liên đoàn Siếc Việt Nam tổ chức một buổi diễn ý nghĩa.
Để quyên góp ủng hộ đồng bào vùng lũ.
Phát huy truyền thống đoàn kết.
Tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Với tinh thần nhường cơm xẻ áo.
Liên đoàn Siếc Việt Nam đã kêu gọi các nghệ sĩ, cán bộ.
Người lao động của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Dành cho đồng bào vùng bị thiệt hại.
Do lũ lụt gây ra.
Sự giúp đỡ thiết thực về tinh thần, vật chất.
Góp phần nhanh chóng khôi phục sản xuất.
và đời sống của nhân dân.
Chương trình nghệ thuật siếc đã diễn ra.
Với một tâm thế rất đặc biệt.
Đó là tất cả cùng hướng về miền Trung thân yêu.
Chia sẻ với đồng bào.
Đang phải chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai. Sau 3 ngày thôi, chúng tôi quyết định là nhân cái buổi biểu diễn thường thường kỳ vào Chủ nhật thì chúng tôi tổ chức một buổi biểu diễn, mục đích là cùng cho các nghệ sĩ quyên góp, ủng hộ, đóng góp một cái phần nhỏ bé của mình để chia sẻ với các đồng bào đang gặp lũ lụt tại miền Trung. Một buổi biểu diễn rất ý nghĩa và đong đầy cảm xúc. Chúng tôi nghĩ rằng là nếu như chúng ta không triển khai nhanh.
Đúng cái thời điểm đó.
Thì nó mất đi một cái giá trị, nghĩa là.
Kêu gọi được cái sự ủng hộ của.
Các nghệ sĩ nói riêng.
Và đặc biệt nữa là ủng hộ của xã hội.
Ủng hộ của khán giả.
Không chỉ các nghệ sĩ, cán bộ.
Người lao động của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Mà rất đông khán giả có mặt.
Tại buổi biểu diễn đã cùng đồng lòng.
Hưởng ứng quyên góp.
Chính bởi vậy mà tất cả những nghệ sĩ, diễn viên.
Của Liên đoàn Siếc Việt Nam.
Đã diễn hết mình để đem tới cho khán giả.
Những tiết mục đặc sắc và ý nghĩa.
Nhất. Có một buổi biểu diễn để.
Ủng hộ các bà con miền Trung.
Thật sự bọn mình rất là vui và.
Hạnh phúc khi mình đã góp.
Phần được cái công sức của mình.
Giúp đỡ cho bà con miền lũ.
Đang phải trải qua một đợt lũ lụt.
Gay go như thế. Như bình thường mình.
Diễn là diễn cho mọi người khán giả.
Xe còn vinh dự được.
Lấy cái tiền diễn.
Của mình để ủng hộ cho các bà con.
Diễn mình thật ra là mình không.
Nghĩ đến cái chuyện.
Tiền nong hay là gì nhiều.
Chỉ biết là lúc đấy là ủng hộ cho bà con.
Giúp đỡ được bao nhiêu thì phần nào.
Thì giúp đỡ. Không chỉ riêng.
Ngành xiếc mà.
Cả nước đang hướng về miền Trung.
Đang bị bão lụt như thế rất là khó khăn.
Thì các anh em nghệ sĩ của liên đoàn.
Thì cũng đã có một chương trình.
Như thế ủng hộ mọi người.
Muốn nó chia sẻ một phần nào đấy.
Đến đồng bào miền Trung.
Những cái truyền thống của Việt Nam chúng ta là.
Là đỉnh núi Bản Rách thì là.
Tất cả mọi người đều rất là hăng hái, nhiệt tình.
Tham gia và thực sự là muốn.
Chia sẻ một phần nào khó khăn đến đồng bào.
Miền Trung của chúng ta, vừa để cống hiến.
Khán giả đến xem xiếc. Thứ hai là một cái việc.
Rất là tốt, đó là ủng hộ.
Quyên góp để chia sẻ với đồng bào miền Trung.
Rất là vui và vinh dự.
Vì là đã được biểu diễn.
Để có thể góp một phần nào.
Cho tiết mục.
Để xin được tài trợ được nhiều.
Sự hỗ trợ của mọi người. Mọi người.
Càng ủng hộ nhiều ấy thì là.
Sẽ càng được nhiều.
Sự giúp đỡ nhiều hơn.
Ngay sau buổi biểu diễn, Liên đoàn.
Siếc Việt Nam đã niêm phong số tiền thu được.
và gửi về Công đoàn Bộ Văn hóa Thể thao.
Và du lịch để mang tấm lòng của những người.
Công tác trong ngành văn hóa, thể thao.
Và du lịch cũng như cả những nhà.
Tài trợ, những khán giả đến xem.
Nghệ thuật tới với các cơ quan.
Có trách nhiệm để giúp đỡ và.
Chia sẻ kịp thời với người dân miền Trung.
Tất cả các nghệ sĩ đã.
Đi ra sân khấu và đóng góp.
Một phần nhỏ bé của mình vào trong.
Thùng quyên góp và.
Cái sự ảnh hưởng đó đã tác động.
Khán giả xuống.
Ủng hộ rất nhiều, rất đông và đặc biệt.
Nữa là những hình ảnh những người phụ huynh.
Đưa cho con em mình những cái.
Cái tiền ủng hộ tự tay mình đưa vào.
Bỏ vào trong cái thùng.
Quyên góp đó, một hình ảnh mà chúng tôi cảm thấy.
Là rất ý nghĩa. Ý nghĩa ở đây.
Ý nghĩa về mặt sự giáo dục, giáo dục cho các.
Thế hệ trẻ, cho các cháu nhỏ thôi.
Ý thức mà hướng về.
Đồng bào của mình. Chúng tôi cũng có mời cả.
Phó Chủ tịch Công đoàn.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đến dự.
Và Hội Cựu chiến binh.
Quận Hai Bà Trưng, rồi một số các.
Đơn vị như là Liên hiệp.
Hợp tác xã Việt Nam là những đơn vị họ.
Chúng tôi đã mời đến họ.
Người xưởng trước xem xiếc và ngược lại.
Với cái tấm lòng đó, họ cùng chung tay.
Với Liên đoàn xiếc Việt Nam.
Tạo ra một buổi biểu diễn.
Rất ý nghĩa và.
Đong đầy cảm xúc dành cho đồng bào.
Những ngày này, hơn lúc nào hết.
Người dân miền Trung đang cần lắm những sự.
Hỗ trợ thiết thực từ đồng bào cả nước.
Để có thể mạnh mẽ vượt qua.
và khắc phục hậu quả của thiên tai.
Và những buổi biểu diễn.
Ý nghĩa như thế này sẽ giúp lan tỏa.
Mạnh mẽ hơn tinh thần tương thân tương ái.
Cả nước cùng hướng về.
Miền Trung ruột thịt.
Hôm nay là ngày hội đầu xuân.
Thím muốn đi xem hội, có được không?
Trong nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Nữ nghệ sĩ nổi tiếng được mệnh danh.
Là bà chúa của nghệ thuật tuồng.
Bởi rất nhiều vai diễn để đời.
Và những công hiến sáng tạo không ngừng nghỉ.
Trong suốt cuộc đời hoạt động nghệ thuật của mình.
Đó chính là.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Thôi đừng khóc.
Lão bằng lòng.
Lão bằng lòng.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Tên thật là Đàm Thị Liên.
sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi ba
Tại xã Xuân Long, Đồng Xuân, Phú Yên.
Trong một gia đình.
Có bề dày về nghệ thuật truyền thống.
Nên bà sớm bén duyên với nghệ thuật.
Là người cống hiến.
Cả cuộc đời lao động nghệ thuật của mình.
Cho sự tồn tại và phát triển.
Sân khấu tuồng Việt Nam.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên đã từng giữ.
Nhiều chức vụ quản lý.
Như ủy viên ban chấp hành Hội nghệ sĩ sân khấu.
Ủy viên Ban chấp hành UNESCO Việt Nam.
Đoàn trưởng đoàn tạp kỹ UNESCO.
Trưởng đoàn bảo tồn, nghiên cứu.
Và phát huy văn hóa dân tộc.
Phó đoàn Tuồng Nam.
Nhưng có lẽ những vai diễn để đời.
Lúc khóc, lúc cười trên sân khấu của bà.
Mới là điều đáng nhớ hơn cả.
Bởi chúng đã giúp công chúng.
Thêm trân trọng và yêu quý.
Một di sản văn hóa truyền thống.
Của dân tộc. Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên được.
Xem là một trong những người mà có một cái vị trí rất là quan trọng và của ngành tuồng hiện đại. Bà là một trong những nghệ sĩ mà được công chúng yêu mến nhất của ngành tuồng, tôi có thể khẳng định như thế. Bà đến với nghệ thuật tuồng trong một gia đình mà có rất là nhiều anh chị em là nghệ sĩ. Em ruột bà là nghệ sĩ ưu tú Đàm Thanh.
Rồi nghệ sĩ Đàm Phú, vân vân.
Cả gia đình bà là nghệ sĩ.
Và cả người bạn đời của bà.
Nhạc sĩ Vĩnh An.
Cũng là người.
Một trong những người mà.
Nhạc sĩ sáng tác nhạc mới.
Nhưng cũng là người rất am hiểu.
Và một cách sâu sắc về nghệ thuật tuồng.
Với Đài Tiếng Việt Nam.
Và với vòng dân ca cổ truyền.
Thì nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Có công rất lớn trong việc đưa.
Nghệ thuật tuồng đến với lại.
Công chúng qua làn sóng phát thanh.
Ngay từ bé thì khi mà vừa mới sinh ra.
Thì tôi đã được nghe bố mẹ nói về.
Bà là nghệ sĩ nhân dân.
Thì ngay từ đầu thì mình cũng chưa hiểu.
Rõ lắm nghệ sĩ nhân dân đã phải trải qua.
Những cái gì để đạt được cái danh hiệu đó.
Nhưng mà mình hiểu được đó là một cái danh hiệu cao quý nhất.
Đối với những người nghệ sĩ tuồng.
Bà là một người rất là mạnh mẽ.
Gần như là tất cả những việc bà làm.
Tự bà làm hết.
Mà tập luyện rất là nhiều.
Gần như là có những ngày bà luyện từ sáng.
Cho đến tối.
Có những hôm vào buổi sáng.
Khoảng tầm như là một cái chuông báo thức cho mình.
Cái tiếng của bà, cái giọng của bà.
Rất là khỏe.
Nó luôn luôn là nó thức tỉnh mình luôn.
Nghệ sĩ nhân dân Mẫn Thu.
Là người có nhiều đóng góp với nghệ thuật tuồng Việt Nam.
Bà là một trong những người đầu tiên.
Công tác tại Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Cùng thời kỳ với.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Hai chị em chúng tôi.
Đều là những người.
Con chim đầu đàn của nhà hát.
Thành ra là nghệ sĩ cũng rất nhiệt tình.
Và nghệ sĩ thì.
Khả năng của nghệ sĩ.
Thì nghệ sĩ cũng.
Thu thập được.
Nhiều vốn liếng.
Từ nghệ thuật tuồng Nam.
Sau nghệ sĩ về học tuồng Bắc.
Nghệ sĩ cũng lại học được.
Một số các cái nhân vật quan trọng.
Của nghệ thuật Bắc.
Cho nên nghệ sĩ rất là đa tài.
Đa năng mà nghệ sĩ cũng.
Rất là nhiệt tình với nghề.
Nghệ sĩ đã đào tạo cho rất nhiều.
Các cái nghệ sĩ bây giờ.
Đã thành danh thành tài.
Như nghệ sĩ Minh Gái, nghệ sĩ Hồng Khiêm.
Nghệ sĩ Kiều Oanh.
Thì tôi rất là phục.
Cái tài năng của nghệ sĩ.
Và trong đó là tôi cũng học tập được.
Cái yêu nghề của nghệ sĩ.
Say nghề của nghệ sĩ.
Và cái tài năng diễn xuất.
Của nghệ sĩ.
Vì nghệ sĩ Đàm Liên.
Sau này cũng đã được học một.
Khóa đạo diễn.
Cho nên nghệ sĩ vừa là.
Có cái con mắt của.
Một người nghệ sĩ.
Và lại có một cái con mắt của.
Cái người đạo diễn.
Biết thể hiện thế nào.
Cho nó đúng.
Với lại cái.
Nhân vật của nghệ sĩ.
Đã biểu diễn ra.
Trong cuộc đời hoạt động.
Nghệ thuật của mình.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Đã gặt hái được những thành công lớn.
Ngay từ khi mới vào nghề.
Nhờ năng khiếu vốn có.
Cùng với sự say mê học hỏi.
Bà đã diễn rất thành công.
Nhiều vai diễn.
Đặc biệt là vai Trưng Trắc.
Trong vở tuồng Trưng Nữ Vương.
Nghệ sĩ trẻ Đàm Liên.
Học diễn vai Trưng Trắc.
Trong vở tuồng Trưng Nữ Vương.
Sau đó có dịp biểu diễn.
Cho Bác Hồ xem.
Và được Bác khen nên nhiều người đủ.
Bà là cô Trưng Trắc của Bác Hồ. Hôm nay đây, bảy quận đã sẵn sàng đợi lệnh. Ta ra lệnh trong ngày hôm nay, ba quân đều tiến đánh khắp nơi, truyền nghĩa binh trên.
ta ra lệnh trong ngày hôm nay
Bậc thầy của Đàm Liên đóng thì chúng tôi cũng đã có xem. Nhưng sau.
Thở của thời đại, cho nên là nó không cổ kính.
Quá mà vẫn giữ được cái phong thái.
Của một cái bà Trưng Trắc. Thì đấy là cái của Đàm Liên. Đàm Liên.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Về công tác tại Nhà hát Tuồng Việt Nam.
Tại đây, bà tiếp tục trau dồi.
Thêm phong cách nghệ thuật tuồng Bắc.
Và trở thành nghệ sĩ nổi tiếng.
Được công chúng mến mộ.
Với nhiều vai diễn xuất sắc.
Trong nhiều vở tuồng.
Từ truyền thống đến hiện đại.
Như vai Đào Tam Xuân.
Trong vở Nữ tướng Đào Tam Xuân, Ái Nương trong vở Trần Bình Trọng.
Loan Dung trong vở Lý Phụng Đình.
Liễu Nguyệt Tiêm trong vở Đào Phi Phụng.
Bà Huyện trong vở.
Nghêu sò ốc hến.
Phương Cơ trong vở Ngọc Lửa Hồng Sơn.
Công chúa Quỳnh Nga.
Trong vở Thạch Sanh.
Hồ Nguyệt Cô trong vở Hồ Nguyệt Cô Hóa Cáo.
Vai má tư.
Trong vở kịch tuồng hiện đại.
Không còn đường nào khác.
Đối với nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Ngày xưa thì còn.
Thời tôi còn nhỏ tôi chưa vào tuồng.
Tôi đã xem cái vở Nghêu Sò Ốc Hến.
Và nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Đóng cái vai bà Huyện.
Phải nói là.
Tôi xem tôi cũng giờ.
Dẫn người lên.
Vì cái vai bà Hiện lúc ghen.
Lúc đánh ghen.
Phải nói là tôi xem từ cái đấy.
Rồi đến khi những cái đấy.
Nó cũng tạo cho tôi những cái mà.
Mình ham mê.
Với nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Và tôi đã vào nhà hát tuồng.
Khi tôi vào nhà hát tuồng thì.
Lúc bấy giờ nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Đã đóng cái vai mà Trưng Trắc Trưng Nhị.
Phải nói là.
Mình thấy một cái thần thái.
Của một bà nữ tướng.
Mà khi mà.
Những cái lúc sảng.
Nghe tin chồng chết.
Ôi dồi ôi, nó đằm thắm mà nó.
Cảm giác mình.
Cái cảm giác nó rất là oai phong.
Nhưng mà rất là.
Đằm thắm trong cái.
Cái xử lý của nghệ sĩ nhân dân Đàm Ly.
Có được không hả cha?
Thế nhưng khi nhắc đến.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Thì có lẽ không thể không nhắc đến. Wow, không
Vai diễn để đời.
Đóng đinh tên tuổi của bà.
Trong lòng công chúng. Ly thân.
Đó là vai diễn ông già cõng vợ đi xem hội.
được biểu diễn lần đầu năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trong vở này.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên đã chinh phục công chúng.
Bởi sự biến hóa linh hoạt của bà.
Khi một mình đóng hai vai.
Lúc thì là một ông lão 70 tuổi.
Khi lại hóa thân thành một cô gái tuổi 17.
Chặt lấy ta để.
trước mặt chàng có cái rạnh nước đó
Là một.
Mà diễn hai vai và lại là đóng.
Rất là trẻ.
Trẻ và một ông.
Già thì trong cái.
Nghệ thuật rất.
Và các cái điệu bộ cũng phải là của người già.
Cũng nhiều nghệ sĩ đã học nghệ sĩ Đàm Liên.
Nhưng mà cũng nắm được phần nào thôi.
Chứ còn nếu mà để mà ấn tượng mà được như Đàm Liên.
Thì chắc là lâu lắm, khó lắm.
Cho nên nghệ sĩ Đàm Liên mất đi là một cái điều mà chúng tôi rất là tiếc, thương tiếc.
Và thực sự là rất là tiếc.
Bởi vì nghệ sĩ quá tài năng.
Và nghệ sĩ lại trên sân khấu thì nghệ sĩ vừa có sắc, có tài.
Người ta gọi là nhất thanh nhì sắc.
Thanh đã tốt rồi.
Sắc lại tuyệt vời.
Cho nên là thanh sắc thục, tinh khí thần nghệ sĩ đều có hết.
Về hỏi và bắt bà là phải tìm cho cháu cái hình nộm đấy đâu.
Ông già đấy đâu rồi?
Thế là bà tìm.
Thì mình lúc mà bấm.
Mở cái vali của ông già nó ra thì mình thấy nó chỉ là một hình nộm thôi.
Nhưng mà tại sao khi mà bà mặc lên rồi?
Thì mình lại cảm thấy ông già đấy thực sự đang đang đang sống.
Vai diễn đấy của bà thì tôi đã đánh giá cao về cái nghệ thuật của bà.
Ông già đi hội là một cái vai mà nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên đã để đời đấy.
Để cho đời, để cho cả ngành.
Và bây giờ không biết bao nhiêu nghệ sĩ trẻ chúng tôi đã tiếp cận.
Và vẫn đang cố gắng để giữ được những cái.
Mà nghệ sĩ đã làm.
Để đưa đến với khán giả.
Với những cái tinh hoa của cái bộ môn nghệ thuật tuồng.
Có thể nói, Ông già cõng vợ đi xem hội là vai diễn để đời của bà.
Vở diễn lúc bấy giờ đã đạt được kỷ lục trong nghệ thuật tuồng Việt Nam.
Với hơn 2.000 đêm diễn.
Cũng từ vai diễn đó mà nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Đã là một công trình nghiên cứu tiếng cười trong nghệ thuật.
Sau này, từ công trình ấy.
Bà đã sáng tạo thêm 16 điệu cười riêng của mình.
Với những vai diễn nổi tiếng.
Cùng những đóng góp lớn lao của bà.
Cho nghệ thuật tuồng Việt Nam.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Là người đã đóng đinh trong lịch sử sân khấu tuồng Việt Nam.
Được những đồng nghiệp trong nghề.
Cũng như những người yêu nghệ thuật tuồng.
Mệnh danh là bà chúa Tùa.
Nữ hoàng sân khấu tuồng.
Bên cạnh nghiệp diễn, nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Còn bỏ công viết sách về những sáng tạo của bà.
Trong nghệ thuật tuồng.
Để truyền lại cho các lớp kế cận.
Như một sự đóng góp của bà.
Cho nghệ thuật tuồng mãi về sau.
Sự say nghề của nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Không chỉ khiến bà luôn luôn tìm tòi học hỏi.
Sáng tạo cho chính mình.
Mà bà còn luôn chăn trở.
Với công tác đào tạo các nghệ sĩ trẻ.
Khi có những cái chương trình.
Chúng tôi dựng vở mới.
Hoặc là tham gia các cái chương trình hội diễn.
Thì nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Cũng luôn luôn theo sát tôi.
Giúp đỡ tôi.
Và bà cũng luôn luôn lo lắng.
Để làm sao?
Mà học trò.
Hoàn thành những cái vai diễn.
Thể hiện được cách tốt nhất.
Cái tính cách của nhân vật.
Những cái vai diễn cần thể hiện.
Và để mà tôi có được thêm những cái thành tích.
Trong bước đường sự nghiệp của mình.
Ngoái năm kia khi bà 73, 74 rồi.
Bà vẫn gọi cho Mai Văn Lạng rằng.
Lạng ơi, cô vẫn hát được đấy.
Con nhớ bảo cô lên hát.
Mặc dù chúng tôi biết rằng là.
Bà yêu thế thôi.
Nhưng mà để bây giờ tuổi yếu rồi thì khó.
Nhưng bạc vẫn cứ đom đóm như thế đấy.
Vẫn cứ đau đáu thế.
Rồi là Lặng ơi cô vừa viết được.
Một hai bài tuồng này.
Con xem là thu được không.
Và chúng tôi đã thu được đôi ba bài.
Và tự soạn lời.
Đấy, tuổi 74, 75 rồi.
Mà vẫn đau đáu.
Vẫn cứ làm sao để.
Nghệ thuật tuồng luôn luôn được.
Mọi người biết đến, yêu.
Yêu mến công chúng.
Và cho đến tận phút lâm chung.
Thì nghệ sĩ nhân dân Đảm Liên.
Vẫn là cánh chim không mòi.
Của nghệ thuật tuồng.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên.
Như một ngôi sao sáng.
Một tài năng của làng sân khấu tuồng Việt Nam.
Một người được đào tạo bài bản.
Rất giỏi nghề.
Và say nghề.
Luôn chăn trở sáng tạo.
Nên những vai diễn để đời.
Bà chính là tấm gương trong lao động nghệ thuật.
Về rèn luyện tài năng không ngừng.
Và lòng say mê, trách nhiệm với nghề.
Nghệ sĩ nhân dân Đàm Liên đã đi xa.
Nhưng những thành quả.
Mà bà để lại cho nghệ thuật tuồng nước nhà.
Sẽ còn mãi vẹn nguyên.
Những giá trị.
Nhớ ai.
Đâu quằn.
Đâu quặn lòng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Vòng văn hóa.
Nhân dân org vn.
hoặc qua số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín nghìn năm trăm linh tám
Còn bây giờ.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần.